Nước trên các sông tại Phú Yên đang xuống dần, tại những vùng không còn bị chia cắt.
Chính quyền và lực lượng chức năng đã khẩn trương giúp người dân khắc phục hậu quả.
Trong khi đó, ở những vùng còn ngập sâu, các phương án ứng cứu hỗ trợ được chính quyền các địa phương.
Cùng lực lượng chức năng và phương tiện tiếp cận sẵn sàng giúp người dân trong mọi điều kiện tình huống.
Cho đến khi nước rút hẳn. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại vùng rốn lũ huyện miền núi Đồng Xuân.
Mặc dù nước sông Kỳ Lộ đang xuống nhưng đến trưa nay, huyện Đồng Xuân còn 2.048 nhà bị ngập.
Từ 0,5 đến 2 mét. Toàn bộ hệ thống lưới điện bị cắt và dự kiến phải mất từ 3 đến 5 ngày nữa.
Mới được khắc phục hoàn toàn.
Với tinh thần nước rút đến đâu, vệ sinh môi trường đến đó, sáng nay hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Dân quân tự vệ cùng các ban ngành đoàn thể và người dân huyện Đồng Xuân đã ra quân vệ sinh đường phố.
Dọn dẹp nhà cửa để sớm ổn định cuộc sống.
Cho nên cái công tác cứu trợ thì thiệt ra thì địa phương cái bốn tại chỗ người ta cũng đã lo hết rồi.
Chỉ trừ những trường hợp nào mà phương tiện không tới được thì phải dùng cano của lực lượng vũ trang.
Ví dụ như cục không gian quân sự, đặc biệt là chỗ xóm giữa đây, là cái vùng chia cắt khá là dữ.
Do nước lũ vẫn còn đổ về từ thượng nguồn, các phương án khắc phục hậu quả mưa lũ và phòng chống bão số mười.
Tại Phú Yên đang tiếp tục được triển khai để đề phòng thiệt hại.